Cái ngày thứ hai vào ấy là có bị, mình nhớ là có gọi điện ra và bảo là bị ngất xỉu. Thì thực sự là rất là lo lắng. Lo lắng, bất an, xen lẫn tự hào là cảm xúc của những người thân nơi hậu phương.

Với hàng nghìn ca mắc COVID-19 mỗi ngày, trong đó có nhiều bệnh nhân không rõ nguồn lây.
Có thể nói, chưa bao giờ thành phố Hồ Chí Minh phải đối mặt với tình thế khó khăn.
Nhiều thách thức trong công tác xử lý dịch bệnh như vậy.
Với sự tàn phá của biến chủng Delta, các ca nhiễm ngày càng tăng nhanh.
Ngược lại, số lượng nhân viên y tế còn hạn chế.
Khiến các bệnh viện tại Hồ Chí Minh khi ấy rơi vào tình trạng quá tải nghiêm trọng.
Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi tiếp nhận điều trị cho khoảng 300 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có nhiều ca trở nặng và nguy kịch.
Số lượng bệnh nhân nhiều như vậy.
Nhưng ban đầu chỉ có hơn 100 y bác sĩ làm việc liên tục từ sáng sớm đến tối khuya.
Do vậy, họ phải kiêm nhiệm rất nhiều đầu việc.
Công việc hàng ngày tụi em vô thì mỗi ngày sáng sớm tụi em phải vô khám bệnh.
Theo dõi bệnh nhân, đánh giá những bệnh nhân có khả năng chuyển tiến nặng.
Mình sẽ can thiệp kịp thời cho bệnh nhân giống như ông cụ vậy.
Để cho bệnh nhân không tử vong khi can thiệp trễ.
Rồi và theo dõi điều chỉnh những bệnh nhân đang diễn tiến tốt.
Có thể cai máy thở, cai oxy, những bệnh nhân đang thở oxy mà diễn tiến có thể chỉ định cai máy.
Ngay lập tức, dưới sự huy động của Chính phủ, Bộ Y tế và Bộ Công an.
Các y bác sĩ công tác tại Bệnh viện Bộ Công an 198 Hà Nội.
Đã xung phong lên đường chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Tạm gác lại nỗi nhớ gia đình da diết, tạm gác lại bao mệt mỏi vất vả.
Trong suốt thời gian gồng mình chống dịch, các bác sĩ đã làm việc không ngơi nghỉ.
Và đã trao cơ hội sống cho hàng nghìn bệnh nhân COVID-19.
Sau suốt 2 tháng xung phong chống dịch nơi tuyến đầu.
Hỗ trợ cho miền Nam thân yêu trong việc điều trị người bệnh COVID-19.
Các y bác sĩ công tác tại Bệnh viện Bộ Công an 198 cuối cùng cũng đã được trở về Hà Nội.
Chuyến công tác đặc biệt này đã để lại vô vàn cung bậc cảm xúc.
Và những kỷ niệm không thể nào quên trong cuộc đời làm nghề y của những chiến binh dũng cảm.
Trong thời gian bọn chúng tôi công tác tại bệnh viện dã chiến Phúc Lộc.
Khó khăn nhất của chúng tôi đó là cái điều kiện làm việc hết sức khó khăn.
Nó là cái bệnh viện dã chiến, cho nên nó rất là nóng bức.
Trên thì mái tôn, dưới thì có những hôm triều cường nó ngập lên nền nhà ấy.
Cho nên là nó rất là ô nhiễm.
Mặc dù hết sức khó khăn như thế nhưng là các bác sĩ, điều dưỡng, hộ lý và các tình nguyện viên.
Đã hết sức cố gắng vượt mọi khó khăn để tiếp nhận bệnh nhân.
Chăm sóc và phục vụ cho bệnh nhân chu đáo để cho bệnh nhân ra viện sớm trở về với gia đình.
Trải qua những tháng ngày đầy khó khăn, khổ.
Nhọc nơi tuyến đầu, giờ đây khi được trở về với thủ đô yêu dấu.
Ai nấy đều không giấu nổi niềm vui mừng khôn xiết.
Ngay khi đặt chân xuống xe, ai ai cũng tranh thủ gọi điện thoại về nhà thông báo cho gia đình.
Những nụ cười nở trên môi khi họ được gặp lại đồng đội, bằng hữu, gia đình.
Sau những ngày tháng xa cách, như xóa tan mọi mệt mỏi của chuyến công tác xa nhà.
Buổi tối hôm qua là gần như là không ngủ được.
Nói chung là thao thức trằn trọc là đúng là hai đợi chờ những ngày.
Đúng là giây phút cuối rất là cảm xúc rất là nhiều.
Nên là gần như là rất nhiều người là không ngủ được cả đêm.
Chúng tôi cũng rất là mất ngủ, cả phòng chúng tôi đều rất vui.
Và cũng là cái đêm cuối chúng tôi rất tâm sự rất nhiều về sau 2 tháng ở và sống chung với các chị em trong phòng.
Và cũng rất là lưu luyến khi phải chia tay anh chị em cùng phòng.
Cùng nỗi nhớ gia đình da diết.
Chị Nguyễn Thị Bích Thủy mang tâm trạng háo hức trên chuyến xe trở về nhà đoàn tụ với người thân.
Khi Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Sau chuyến công tác dài ngày của tôi thì tôi trở về cảm thấy thực sự là vui mừng.
Rất mong được gặp lại đồng đội và gia đình của mình.
Khi về nhà thì muốn ôm con vào lòng đầu tiên, chia sẻ cái công việc, cái chuyến đi công tác với chồng.
Đâu đấy thì tôi vẫn thấy nao lòng vì các đồng đội của tôi vẫn còn đang công tác tại bệnh viện dã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Trong đoàn các y bác sĩ lên đường chi viện cho miền Nam lúc ấy, cùng với chị Thủy.
Cũng có rất nhiều các y bác sĩ bị lây nhiễm COVID-19 trong quá trình điều trị cho bệnh nhân nên chưa thể cùng trở về lần này.
Chia sẻ về những tháng ngày cùng đồng đội chống dịch, chị Thủy cho biết, những bệnh nhân nhiễm Covid đều nhập viện một mình.
Và không có sự hỗ trợ từ phía người nhà vì lý do an toàn.
Do đó, mỗi bệnh nhân cần rất nhiều sự chăm sóc. Các điều dưỡng như chị Thủy, ngoài những công việc chuyên môn.
Thì còn phải lo những công việc như pha thuốc, vệ sinh, chăm lo ăn uống, hướng dẫn bệnh nhân tập thở.
Nhờ vậy mà tình cảm của các nhân viên y tế với các bệnh nhân càng thêm gắn kết.
Nhưng cũng vì thế mà mỗi một bệnh nhân không qua khỏi đều trở thành những nỗi ám ảnh của các y bác sĩ.
Chứng kiến những cái khoảnh khắc như vậy thì chúng tôi rất buồn, nhưng không vì thế mà chúng tôi nản chí.
Chúng tôi phải vực dậy tinh thần để làm việc và còn rất nhiều bệnh nhân nặng và rất nhiều bệnh nhân Covid đang cần chúng tôi.
Mặt khác, tại mái ấm nhỏ của gia đình chị Thủy, ai nấy đều đang tất bật chuẩn bị đón chị trở về trong niềm hân hoan vô.
Bờ.
Ngay sau khi nhận được tin rằng vợ sẽ trở về sau chuyến công tác dài ngày, anh Khánh, ông xã chị Thủy không giấu được sự háo hức.
Anh đã bí mật cùng các con lên kế hoạch tổ chức một bữa tiệc sinh nhật muộn để tạo bất ngờ cho chị Thủy.
Lát nữa mẹ về thì Bin cầm hoa nhá, Bin cầm hoa tặng mẹ.
Khi mà mở cửa ra cái này. Còn.
Bông nhá, Bông cả bố sẽ cầm cái bánh sinh nhật này, được chưa?
Đó, và sẽ thể là hát.
Birthday đúng không? Để cho mẹ bất ngờ vì mẹ không biết là bố mua hoa, mua bánh đâu. Đã.
Lâu lắm rồi, gia đình anh Khánh, chị Thủy chưa được ăn bữa cơm gia đình có đầy đủ các thành viên.
Do đó, anh Khánh đã cùng các con vào bếp nấu một bữa ăn gia đình tặng mẹ.
Kể từ ngày vắng bàn tay chăm sóc của người vợ, người mẹ, những bữa cơm gia đình cũng trở nên thưa thớt và kém phong phú hơn hẳn.
Khi mẹ đi thì là ăn cơm thì không thường xuyên ăn ở nhà, hay ăn bên nhà bà.
Cái cuộc sống của gia đình thì nó có nhiều cái thay đổi.
Có nhiều cái thay đổi.
Bởi vì mình thì đi làm từ sáng, sau đó thì lại đến tối mới về chẳng hạn.
Thì các con phải tự học, tự dạy và mình mua đồ ăn sẵn cho các con.
Hôm nào mà riêng cái ngày thứ bảy, chủ nhật mà bố được nghỉ hoặc là có thời gian thì mới nấu được đồ ăn nóng.
Chứ còn hầu hết.
Là mua các đồ ăn sẵn cho các con thôi chứ còn không có thời gian để chuẩn bị cho các con.
Cũng vào học sớm.
Chính vì thế mà cuộc sống nó cũng có cái sự thay đổi.
Về nhà thì nó không được giống như mọi khi.
Các con nó cũng, nhưng mà sau 2 tháng thì dường như nó cũng hơi hơi cũng đã quen với cái nhịp sống này rồi.
Thế nên là hôm nay được biết là bà xã sắp về thì cảm giác là rất là vui và rất là phấn khích.
Và các con cả đêm hôm qua là không ngủ.
Và khoảnh khắc đoàn tụ cuối.
Cùng cũng đã đến.
Cả gia đình quây quần bên nhau, chia sẻ niềm hạnh phúc vỡ òa.
Birthday to you. Chúc mừng sinh nhật mẹ.
Phải.
Là rất là đầy đủ rồi.
Không còn phải thiếu điều gì nữa cả.
Và rất là hạnh phúc.
Xin cảm ơn anh thời gian vừa qua đã thay em chăm sóc hai con.
Vẫn vững vàng là.
Hậu phương luôn ủng hộ và động viên em khi ở xa.
Mình chơi cái nào. 1, 2, 3.
Vậy là Tết năm nay, gia đình điều dưỡng Nguyễn Thị Bích Thủy đã có thể đoàn tụ bên nhau đón năm mới.
Thế nhưng, vẫn còn rất nhiều các y bác sĩ và nhân viên y tế đang thầm lặng hy sinh niềm hạnh phúc của bản thân.
Không thể trở về nhà đón Tết cùng gia đình bởi họ còn có một sứ mệnh, một nhiệm vụ quan trọng.
Là cứu giúp cho các bệnh nhân trong cuộc chiến chống lại kẻ thù vô hình mang tên COVID-19.
Họ đánh đổi niềm vui sum họp với gia đình để đổi lấy sự an toàn cho cộng đồng.
Tất cả cho sự sống hồi sinh.